Dịch Covid-19 và những diễn biến hết sức phức tạp của nó ở nước ta suốt quãng thời gian 2 tháng vừa qua.
Đã khiến cho mọi hoạt động trong các lĩnh vực đời sống đều bị xáo trộn rất mạnh.
Và đến bây giờ thì hầu hết bị đặt vào tình trạng ngưng trệ.
Những tác động tiêu cực của dịch Covid-19 có thể được nhận thấy rất rõ.
Ở tình hình hiện tại của các đơn vị nghệ thuật.
Ghi nhận sau đây sẽ làm rõ hơn nhận định này.
Nhà hát múa rối nước Thăng Long tọa lạc tại một vị trí rất đắc địa.
Giữa lòng thủ đô Hà Nội, ngay sát cạnh Hồ Hoàn Kiếm.
Bình thường trước cửa nhà hát luôn nườm nượp người xe qua lại.
Những đoàn khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới khi tới thăm Hà Nội đều đã đến đây.
Háo hức mua vé vào nhà hát để thưởng thức rối nước.
Một loại hình nghệ thuật truyền thống độc đáo của Việt Nam.
Nhưng từ hơn một tuần nay, cảnh tượng ấy đã không còn nữa.
Dịch Covid-19 ập đến.
Để bảo đảm an toàn, nhà hát múa rối nước Thăng Long buộc phải đóng cửa.
Tạm dừng mọi hoạt động từ biểu diễn đến tập luyện.
Sự ngưng trệ này mang lại một hình ảnh buồn.
Nhưng hơn thế, nó còn gây ra nhiều thay đổi trong đời sống của anh em nghệ sĩ.
Và những kế hoạch hoạt động mà nhà hát đã đề ra từ trước.
Nghệ sĩ ưu tú Chu Lượng, giám đốc nhà hát múa rối nước Thăng Long chia sẻ.
Nếu như không có bệnh dịch thì chúng tôi từ 4 đến 5 suất biểu diễn trong một ngày.
Thế và cái thu nhập của anh em cũng so với các những đoàn nghệ thuật khác thì cũng tương đối là khá.
Và một cái điều mà.
Chúng tôi được đạt được cái kỷ lục của châu Á.
Đó là một nhà hát liên tục đỏ đèn trong 365 ngày, 25 năm liền.
Thế và kể cả bị dịch SARS chúng tôi cũng không đóng cửa.
Một ngày chúng tôi cũng phải diễn được 1 đến 2 suất.
Nhưng đến cái nCoV-19 lần này thì đúng là đây là một cái tình trạng chung thôi.
Thì nhà hát chúng tôi cũng đóng cửa.
Như mọi năm thì nó cứ diễn ra nó đúng theo tuần tự.
Nhưng mà hiện nay như thế này thì nó đảo ngược toàn bộ mọi thứ.
Nhiều năm nay, Nhà hát Tuổi Trẻ vẫn luôn được tiếng là một đơn vị quanh năm bận rộn với những dự án nghệ thuật của mình.
Từ sân khấu cho thiếu nhi đến các chương trình hài kịch.
Từ các tác phẩm kịch cổ điển đến các chương trình ca mối nhạc cho khán giả trẻ.
Thế nhưng năm 2020, sau hai buổi diễn chương trình Chào 2020 vào đầu tháng 2.
Do tình hình Covid-19, nhà hát Tuổi Trẻ cũng buộc phải dừng lại toàn bộ hoạt động.
Nằm im chờ.
Dịch bệnh qua đi rồi mới tính tiếp.
Có thể nói cái dịch Covid-19 đã khiến mọi chuyện thay đổi một cách nhanh chóng.
Nó gây một cái cảm giác là mình không kiểm soát được các cái tình hình chung.
Và đặc biệt đối với sân khấu thì là nơi tập trung đông người.
Thế thì nhà hát chỉ có thể diễn được một hai buổi vào ngay sau Tết.
Thì sau đó chúng tôi phải đóng cửa.
Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn cố gắng để dùng cái quỹ thời gian ấy.
Để chúng tôi luyện tập các cái chương.

Vào cái dịp giữa và cuối năm, đặc biệt các chương trình cho thiếu nhi.
Thì tuy nhiên gần đây trong khoảng 2 tuần chúng tôi cũng phải dừng.
Bởi vì theo cái việc là cái chuyện di chuyển.
Và cái chuyện tập trung đông người có thể gây ảnh hưởng.
Mà mỗi lần chúng tôi tập ở trên sân khấu này.
Thì có khoảng 2 đến 30 diễn viên sẽ tham gia luyện tập liên tục.
Thành thử ra chúng tôi không dám duy trì cái mức độ tập như thế nữa.
Và hiện nay thì nhà hát đang tạm nghỉ.
Đóng cửa, ngừng hoạt động, chờ dịch qua đi.
Và hy vọng vào những ngày sắp tới.
Đó là điều duy nhất mà các đơn vị nghệ thuật có thể làm được vào lúc này.